Diễn đàn Kinh tế Xã hội năm 2023 với chủ đề Tăng cường năng lực nội sinh, kiến tạo động lực cho tăng trưởng và phát triển bền vững chính thức khai mạc sáng nay tại Hà Nội.
Ngay sau phiên khai mạc đã diễn ra phiên thảo luận chuyên đề 1 với nội dung tăng cường nội lực, khơi thông nguồn lực, hỗ trợ doanh nghiệp vượt khó.
Nhiều chuyên gia kinh tế đã chỉ ra nhiều nghịch lý cản trở sự phát triển của doanh nghiệp cũng như của nền kinh tế.
Thảo luận chuyên đề 1, nhiều chuyên gia kinh tế đánh giá Việt Nam là ngôi sao, nhưng là ngôi sao ngược gió khi chúng ta đứng vững sau khó khăn giai đoạn dịch Covid-19, giữ được mạch thông với kinh tế thế giới.
Tuy nhiên, lại có một số nghịch lý, cứ 10 năm thì tốc độ tăng trưởng giảm 1% nên cần phải có nghiên cứu về vấn đề này.
Một nghịch lý khác là năm nào cũng có tình trạng thừa tiền nhưng thiếu vốn.
Tiền không biến thành vốn được nên nền kinh tế khát vốn, thừa tiền.
Doanh nghiệp kiệt sức.
Thành lập Sở An toàn thực phẩm thành phố, cơ cấu tổ chức bộ máy tổ chức hành chính, đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc.
Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Đồng thời, xem xét thông qua danh mục dự án đầu tư xây dựng, nâng cấp, mở rộng.
Hiện đại hóa công trình đường bộ hiện hữu áp dụng loại hợp đồng BOT, xây dựng, vận hành, chuyển giao.
Quy định mức chi triển khai đề án hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia.
Đến năm 2025 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về quy định trình tự, thủ tục chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa có quy mô dưới 500 hectare.
Để thực hiện dự án trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng trong khuôn khổ kỳ họp lần này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức tổng kết thi hành.
Luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân theo kế hoạch của Ban chỉ đạo lập đề nghị.
Xây dựng luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Và văn bản chỉ đạo của Hội đồng Dân tộc Quốc hội. Sơ kết giữa nhiệm.
Hoạt động Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 10. Qua đó phân tích, tìm ra nguyên nhân những hạn chế.
Cũng như phát huy những kết quả đã đạt được trong tổ chức và hoạt động của Hội đồng Nhân dân các cấp.
Trên địa bàn thành phố từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Tính từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 6 năm 2023, Cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã xử phạt 912 tỷ đồng.
Và thanh tra Sở Giao thông phạt 59 tỷ đồng đối với gần 700.000 trường hợp vi phạm.
Đây là nội dung xử phạt vi phạm giao thông.
Nêu trong báo cáo của Ủy ban nhân dân gửi Hội đồng nhân dân Tp Hcm.
Cảnh sát giao thông phát hiện xử lý hơn 890.000 trường hợp, ban hành quyết định xử phạt gần 604.000 trường hợp.
Với tổng số tiền hơn 902 tỷ đồng. Đồng thời phạt theo thủ tục không lập biên bản gần 72.000 trường hợp.
Với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe hơn 131.000 trường hợp, tạm giữ 1.908 ô tô, gần 152.000 xe máy.
Các vi phạm này chủ yếu bị phát hiện trong các chuyên đề kiểm tra xứ phạt vi phạm về nồng độ cồn, chất kích thích.
Chở hàng quá khổ quá tải, cũ nát mù mờ, xe không có giấy tờ hợp lệ, các lò độ chế xe.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố tập trung xử lý các bãi xe khách trung chuyển, xe khách trá hình.
Các điểm đón trả khách không đảm bảo an ninh trực tự, chở hàng quá tải.
Trong một năm rưỡi đã xử phạt 11.000 trường hợp với tổng số tiền 59 tỷ đồng.
Cùng với cảnh sát giao thông, thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng đã áp dụng xứ phạt của hình ảnh phạt nguội.
Đối với các xe vi phạm về dừng đổ, đón trả khách không đúng quy định, chạy xe lấn làng, lấn tuyến.
Nông dân đồng bằng sông Cửu Long tập trung sản xuất 700.000 hecta lúa vụ thu đông.
Thu hút thương lái mua lúa với giá cao.
Tuy nhiên thì việc làm mua lúa non đang gây ra những việc trở ngại và rủi ro chưa lường trước được.
Mức giá từ 8.000 đến 8.200 đồng một kg đã được nhiều thương lái đề xuất với các nông dân ở các tỉnh Kiên Giang.
Hậu Giang và thành phố Cần Thơ để mua lúa vụ thu đông năm 2023.
Đây được xem là mức giá có khả năng mang lại lợi nhuận cao cho người trồng lúa.
Và do đó, nhiều nông dân đã đồng ý bán lúa non.
Tuy nhiên, vì đạt được sự thỏa thuận sớm giữa các bên vẫn còn không chắc chắn.
Mặc dù đã ký kết các hợp đồng cam kết và có điều khoản về đền bù.
Thực tế cho thấy doanh nghiệp không muốn gây khó khăn cho nông dân.
Tuy nhiên, nếu tình trạng này tiếp tục tồn tại.
Các doanh nghiệp sẽ gặp khó khăn trong việc đảm bảo nguồn cung cấp lúa gạo ổn định.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhấn mạnh.
Giá lúa gạo sẽ không ổn định và sẽ phụ thuộc vào nhu cầu của thị trường thế giới.
Vì vậy, trong giai đoạn giá cao, ngoài việc tận dụng cơ hội để tăng cường xuất khẩu.
Cần tổ chức lại quy trình sản xuất một cách cẩn thận.
Trong đó phải thực hiện các giải pháp để giảm chi phí đầu vào.
Các biện pháp như tối ưu hóa quy trình canh tác, tiết kiệm nước.
Sử dụng giống cây phù hợp, quản lý việc sử dụng phân bón.
Và áp dụng cơ giới hóa trong nông nghiệp.
Để tiếp tục giảm chi phí đầu vào, cần thúc đẩy sự hợp tác và liên kết trong sản xuất.
Để có thể sản xuất trên quy mô lớn với sự tham gia của nhiều bên.
Bước vào tuần tràn ngập các cuộc họp quan trọng của các ngân hàng trung ương.
Sắc đỏ bao trùm chứng khoán của châu Á, thị trường của Việt Nam không nằm ngoại lệ.
Khi mà nhóm cổ phiếu chủ lực của ngân hàng đều diễn biến tiêu cực trong phiên giao dịch đầu tuần.
Trong đó, nhóm ngân hàng như VCB, BID, CTG, TCB, VPB là những đầu kéo chỉ số đi lùi mạnh nhất.
Dù biên độ giảm không quá lớn, nhưng việc sắc đỏ bao trùm hơn 20 cổ phiếu ngân hàng.
Khiến thị trường càng thêm khó.
Bên cạnh tác động tiêu cực của các mã lớn thì cổ phiếu EIB gây chú ý.
Khi đóng cửa gần chạm giá sàn.
EIB giảm 6.
6,5% xuống 23.750 đồng một đơn vị trong ngày ngân hàng tổ chức đại hội cổ đông.
Với gần 400 cổ phiếu giảm giá trên HOSE, hầu hết nhóm ngành chìm trong sắc đỏ.
Kết thúc phiên giao dịch, VN Index giảm 15,55 điểm, 1,27% xuống 1.211,81 điểm.
HNX Index giảm 2,28 điểm, 0,9% xuống 250,48 điểm.
UBCOM Index giảm.
0,59.
0,63% xuống 93,17 điểm.
Thanh khoản giảm nhẹ với giá trị khớp lệnh gần 17.000 tỷ đồng.
Ban tổ chức Miss Grand Thái Lan đã công bố sơ đồ chỗ ngồi và giá vé cho show ca nhạc của Hoa hậu Hòa bình Thái Lan.
Alpha Quahara tại nhà thi đấu Phú Thọ, Thành phố Hồ Chí Minh được diễn ra vào ngày 28 tháng 10 sắp tới.
Show diễn của Alpha sẽ chia thành 5 khu vực với mức giá từ cao đến thấp.
Trong đó vé cao nhất có giá 10.000 bạc.
Quy đổi khoảng 6,7 triệu đồng tiền Việt Nam và thấp nhất là 1.000 bạc, khoảng 677.000 đồng tiền Việt Nam.
Khán giả cho rằng với độ nhận diện thấp trên sân khấu ca nhạc Việt.
Cộng thêm khả năng trình diễn gây nhiều tranh cãi.
Engfa Wahara khó thu hút khán giả Việt Nam đến xem đêm diễn của cô với giá vé cao như vậy.
Tuy nhiên, Engfa Wahara lại có lượng người hâm mộ đông đảo và chiều chi tại Thái Lan.
Vì thế nhiều người nhận định sẽ có nhiều fan Thái bay sang thành phố Hồ Chí Minh để xem đêm diễn của cô.

anh nghĩ ra ý tưởng đạp xe nhặt và tặng ve chai lì xì cho những người hữu duyên trên đường

vừa tràn luyện thân thể và cũng để tìm cho mình mục đích sống
trong quá trình mình làm thì mình có một cái bao lì xì mọi người hay hỏi cái thắc mắc là cái bao lì xì

Nhựa, vỏ lon vứt bừa bãi trên đường.

Vừa rồi có xảy ra.
bò bò đây cho bạn cháu lấy lấy bò đi
Mình muốn đạp xe đạp cho được thoải mái.
Người tinh thần của mình được thoải mái.
Xíu. Trước tiên là mình đạp xe đạp để nâng cao.
mình làm những cái hành động mình làm người ta hay coi cứ coi như cái hành động này là làm màu đi
nhưng làm màu mà mang lại giá trị mang lại niềm vui tiếng cười của mọi người và mang lại chính tương tâm của mình

Người hữu duyên trên đường, vừa tạo niềm vui cho mọi.
buổi đạp xe thường kết thúc vào lúc hai mươi giờ
những gì mà sơn thu nhặt được không phải là ve chai để bán kiếm lời cũng không phải là tiền bạc vật chất

Những gì mà Sơn thu nhặt được không phải là ve chai để bán kiếm lời, cũng không phải là tiền bạc vật chất.
Mà đó chính là nụ cười, niềm tin yêu của mọi người dành cho mình. Và với Sơn, đây còn là niềm hạnh phúc lớn lao khi bản thân đã có thể vượt qua biến cố.
Dũng cảm đứng lên, dùng sức của mình góp phần xây dựng xã hội thêm văn minh, nghĩa tình.